Dịch bệnh diễn biến phức tạp tại Trung Quốc đã ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động thông quan hàng hóa.
Tại các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn.
Theo ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Toàn tỉnh hiện còn tồn đọng khoảng gần 4.500 xe hàng chờ thông quan.
Tại phía Trung Quốc, hiện còn trên 1 xe đã trả xong hàng nhưng chưa thể về.
Do ách tắc tại các bến bãi ở cả hai bên cửa khẩu của Việt Nam và Trung Quốc.
Với năng lực thông quan bị giảm đến 70% như hiện nay.
Chỉ trung bình khoảng 300 xe được thông quan mỗi ngày.
Số xe tồn đọng tại Lạng Sơn cũng phải mất ít nhất 15 ngày tới mới giải tỏa hết.
Hiện các đồn biên phòng và lực lượng chức năng tại các cửa khẩu cũng đã tăng cường quân số.
Thường xuyên giám sát, tổ chức phân luồng phương tiện, quản lý chặt chẽ đội ngũ lái xe đường dài.
Đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín và có các biện pháp hỗ trợ sinh hoạt cho các lái xe chủ hàng.